Thưa quý vị, Ủy ban Nhân dân xã Hòa Hiệp, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vừa bàn giao 3 công dân là 3 con tin.
Bị các đối tượng khống chế bắt cóc trong vụ tấn công hai trụ sở UBND các xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu vào rạng sáng ngày 11 tháng 6.
Như vậy là các con tin đã được trở về nhà an toàn và các đối tượng cầm đầu nguy hiểm cũng đã bị bắt giữ.
Cho đến nay, với sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị, sự giúp sức của nhân dân.
Lực lượng công an các cấp đã đạt được rất nhiều kết quả quan trọng.
Đến 7 giờ sáng ngày 16 tháng 6, lực lượng công an đã bắt tạm giữ hơn 60 đối tượng.
Vận động đầu thú 6 đối tượng và triệu tập làm việc với một số người nghi vấn liên quan.
Bước đầu đã ra lệnh tạm giữ hình sự 30 đối tượng nguy hiểm và đặc biệt nguy hiểm.
Tăng vật chứng bước đầu thu giữ gồm 4 súng quân dụng, 4 súng tự chế, 2 quả lựu đạn.
Hai viên đạn các loại, 30 con dao, 9 ná cao su, 21 điện thoại di động, thẻ nhớ các loại.
Và nhiều tài liệu chứng minh đây là một nhóm có tổ chức.
Với nhiều hoạt động hành vi đặc biệt nguy hiểm, trong đó có 4 chiếc điện thoại di động.
Chúng đem trôn giấu dưới đất ba chiếc và đốt một chiếc.
Ytim Nie, kẻ dẫn đầu nhóm tấn công vào trụ sở Ủy ban Nhân dân xã Ea Tiêu.
Và giết người dân đang đi trên đường trong đêm ngày 11 tháng 6 năm 2023 thú nhận.
Tôi là người đầu tiên nổ súng. Tất cả anh em của chúng tôi đã bắn hết công an xã.
Sau đó có mấy đứa anh em của chúng tôi lấy cái bom xăng ném chỗ sở ủy ban, đốt hết cái chỗ đó bên đó.
Sau đó cả anh em tôi lên xe về để hỗ trợ chỗ nhóm của Amagro.
Gần đường quốc lộ có một chiếc xe bán tải, có một người mà ông đó là không chịu nhường đường.
Là em lấy con dao bị đâm bốn phát chết ở đó luôn. Có hai anh em chúng tôi đã lôi xác chỗ Đông Mường.
Sau đó anh em chúng tôi phải rút bên đó đi về hỗ trợ chỗ nhóm của Macro.
Sau đó có một xe tải lớn chạy ra tới chỗ chúng tôi, nên chúng tôi nói cái tài xế đó phải dừng xe.
Cản đường này lại, tài xế lùi xe, có một người đàn em của tôi lại bom xăng, xe nó đốt luôn.
Tôi thấy việc làm của tất cả anh em của chúng tôi có sai, nên tôi khuyên anh em.
Ai đang đi trốn phải ra đầu thú.
Idir Kerbua ở Buôn Kerbua, xã Cư Pương, huyện Krông Bắc, tỉnh Đắk Lắk, cũng là một trong số đối tượng manh động.
Tàn ác đã giết chết một người lái xe chở hàng đang đi trên đường.
Khi đi chúng tôi mang súng AK, R, CKC, súng hơi, VPC, lựu đạn, rồi bom xăng vào dao, rồi chúng tôi đi đánh chiếm xã Ea Tiêu.
Khi đến, qua phòng công an, đập kính rồi mở cửa.
Chúng tôi bắn một anh công an, một anh ra ngoài, đánh trước rồi bắn.
Hai người đó.
Chết hết luôn. Sau khi bắn mấy anh công an rồi đột phá phòng bên cạnh.
Đánh phá hết, đập cửa đốt hết.
Rồi khi về đến cổng xã Ea Ktur, thấy xe điện máy xanh, chúng tôi bắn luôn ông lái xe rồi chết luôn.
Với sự vào cuộc quyết liệt, điều.
Tra truy bắt, đấu tranh mạnh mẽ của lực lượng công an các cấp, đến nay những đối tượng hung hăng, manh động, tàn ác nhất cũng đã cúi đầu thú nhận toàn bộ hành vi tội ác của mình, chờ đợi các đối tượng là một phiên tòa với những bản án nghiêm minh nhất. Sau những xáo trộn do những đối tượng gây rối manh động liều lĩnh gây ra, cho đến thời điểm này buôn làng Tây Nguyên.

Sau khi cái sự việc xảy ra thì trên không gian mạng cũng đã xuất hiện rất nhiều cái thông tin không chính xác về cái vụ việc.
Những cái thông tin này nó sẽ gây nhiễu loạn cái thông tin trên mạng và nó hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Thì có thể nói là rất nhiều người cũng đã chia sẻ tán phát những cái thông tin thiếu chính xác.
Và chưa được cơ quan chức năng kết luận.
Một phần là do họ hiếu kỳ, một phần là chia sẻ theo cái trào lưu.
Khi mà xảy ra các cái vụ việc phức tạp mà được dư luận quan tâm.
Đồng thời nó cũng có nhiều người vì cái mục đích cá nhân.
Như là câu view rồi câu like hoặc là có cái mục đích chống chính quyền. Không hiểu bản.

Hành chính từ 5,5 đến 7,5 triệu đồng, nhiều trường hợp đăng tải thông tin sai lệch về vụ việc, gây ảnh hưởng xấu trong dư luận. Những đối tượng này nhiều khi chỉ nhận thức đơn giản là nếu đưa sai như thế bị phát hiện.
Thì cùng lắm là phạt đến 7,5 triệu đồng.
Tuy nhiên, các đối tượng này không nghĩ rằng những hành vi đó mà ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Hoặc là xúc phạm danh dự nhân phẩm của công dân.
Hoặc là gây ảnh hưởng đến hoạt động điều tra vụ án hình sự, hoặc là ảnh hưởng đến uy tín của Đảng và Nhà nước, thì hành vi này còn có thể bị xử lý hình sự, chế tài có thể đến 7 năm tù. Tất nhiên những cái sự.
hoặc là ảnh hưởng đến uy tín của đảng và nhà nước

Đâu là cái chính, đâu là cái cơ bản, đâu là cái thứ yếu. Lợi dụng vấn đề Tây Nguyên để kích động.
Vẫn luôn là chiêu bài chiến lược diễn biến hòa bình của các thế lực thù địch phản động.
Sự việc sẽ được làm sáng tỏ đến cùng.
Trong lúc này, người dân, người dùng mạng xã hội cần ứng xử hết sức tỉnh táo.
Để không rơi vào bẫy của các đối tượng. Chứ em không đọc những trang mà trên Facebook chia sẻ.
Tin sai trái thì theo em thì chúng mình không nên bình luận hoặc là chia sẻ những cái thông tin đấy.
Bởi vì nó khá là ảnh hưởng tiêu cực đến những người khác và lan truyền sai sự thật.
Tiếp tục với thông tin bắt giữ tội phạm ma túy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An.
Phối hợp với một số đơn vị chức năng đã phá thành công chuyên án.
Triệt phá đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Bắt giữ đối tượng Lương Anh Tú, chú huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An.
Thu giữ 9 viên ma túy tổng hợp và một số tăng vật khác.
Vào chiều ngày 14 tháng 6 tại khu vực xã Châu Thôn, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Lương Anh Tú về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ 9 viên ma túy tổng hợp và một số tăng vật khác.
Trong quá trình bắt giữ, Tú đã chống đối quyết liệt.
Tuy nhiên, đối tượng đã bị lực lượng công an khống chế bắt giữ đảm bảo an toàn.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Trong khi đó tại Lào Cai, một chuyên án ma túy lớn vừa được các lực lượng.
Thuộc công an tỉnh Lào Cai triệt phá thành công, bắt giữ một đối tượng.
Tăng vật thu giữ là hơn 3,3 kg thuốc phiện.
Khoảng 19 h 25 phút ngày 15 tháng 6 tại đường liên thôn thuộc xã Xuân Hòa, huyện Bảo Yên.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp cùng công an huyện Bảo Yên.
Và một số.
Đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Lào Cai đã phát hiện bất ngờ kiểm tra.
Bắt quả tang đối tượng Giàng Xeo Dì sinh năm 1987, trú tại huyện Bảo Yên.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường là một túi ni lông màu xanh.
Bên trong có 4 gói được cuốn bằng ni lông và băng dính.
Trong cùng có chứa chất nhựa dẻo màu nâu nghi là ma túy với tổng trọng lượng hơn 3,3 kg.
Dì khai nhận số chất nhựa dẻo màu nâu trên là thuốc phiện.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản bắt giữ người phạm tội quả tang.
Và tạm giữ số vật chứng nói trên để điều tra làm rõ theo quy định. Kính thưa quý vị.
Tổ công tác 108 Công an tỉnh Kiên Giang, phòng trọng án Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Công an thành phố Phú Quốc, Kiên Giang cho biết đã triển khai lực lượng truy bắt nhanh.
Nhóm đối tượng có hành vi giam giữ người trái pháp luật, cướp tài sản.
Cưỡng đoạt tài sản, cố ý gây thương tích.
Cụ thể, vào lúc 0 giờ ngày 16 tháng 6, Công an thành phố Phú Quốc.
Tiếp nhận trình báo của người về việc một nhóm 4 đối tượng dàn cảnh bắt giữ.
Khống chế, ép viết giấy nhận nợ rồi buộc ký hợp đồng mua bán đất.
Sau đó, các đối tượng dùng dao khống chế, ép nạn nhân chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng.
Của đối tượng, các đối tượng đánh nạn nhân gây thương tích nặng ở vùng mặt.
Nhận tin báo, tổ công tác 108 Công an tỉnh Kiên Giang, Phòng trọng án, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an. Gốc là
Công an thành phố Phú Quốc phối hợp chia thành nhiều tổ công tác truy bắt nhanh các đối tượng.
Đến 4 giờ sáng cùng ngày, cả 4 đối tượng gồm Trần Văn Tuân, sinh năm 1993, là đối tượng cầm đầu.
Và ba đồng bọn Cựu Huy Thiện sinh năm 2006, Lê Trung Thành sinh năm 2003 và Trần Văn Long sinh năm 19.
Cùng ngụ trên địa bàn thành phố Phú Quốc bị bắt giữ.
Qua đấu tranh, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Xét thấy các đối tượng đã thực hiện các hành vi phạm tội như giam giữ người trái pháp luật.
Cướp tài sản, cưỡng đoạt tài sản.
Cố ý gây thương tích nên lực lượng làm nhiệm vụ đã bàn giao các đối tượng cho phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Kiên Giang phối hợp với Công an thành phố Phú Quốc tiếp tục điều tra, xử lý.
Công an Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh và Bộ đội Biên phòng Thành phố Hồ Chí Minh.
Ký kết quy chế phối hợp nhằm tạo cơ chế phối hợp nhịp nhàng, phát huy sức mạnh tổng hợp đấu tranh phòng chống tội phạm.
Vi phạm pháp luật về ma túy trên địa bàn thành phố.
Từ tháng 12 năm 2021 đến tháng 5 năm 2023, các lực lượng chức năng của thành phố Hồ Chí Minh.
Đã phát hiện 3.479 vụ vi phạm về ma túy, bắt 8.326 đối tượng, thu gần 2,5 tấn ma túy tổng hợp.
ba mươi sáu hậu súng bốn trăm sáu mươi hai viên đạn hơn bốn tỷ đồng đã khởi tố hai chín trăm tám mươi một vụ v bốn bảy mươi ba bị can

lợi dụng tiếp viên hàng không
Các đối tượng giấu ma túy trong hàng hóa thực phẩm như trà, sữa, thảo mộc, kem đánh răng, nước súc miệng.
Lợi dụng tiếp viên hàng không, khách nước ngoài xách tay về.
Lợi dụng chuyển phát nhanh ký gửi hàng hóa quà biếu phi mậu dịch qua tuyến đường hàng không.
Và đường bưu điện vận chuyển ma túy từ châu Âu, châu Mỹ và các nước châu Á về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Và ngược lại, hoặc quá cảnh đi nước thứ ba.
Để đấu tranh hiệu quả với tội phạm ma túy, Công an tp Hcm sẽ mở các đợt cao điểm.
Tấn công trấn áp các loại tội phạm về tệ nạn ma túy, kiểm soát ngăn chặn tình trạng thẩm lậu ma túy.
Từ nước ngoài vào thành phố Hồ Chí Minh, nâng cao vai trò trách nhiệm của các ngành chức năng.
Trong quản lý nhà nước, tăng cường kiểm tra các hoạt động tổ chức sử dụng và sử dụng ma túy.
Trong các cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự, kinh doanh dịch vụ nhạy cảm.
Tại buổi lễ ký kết quy chế phối hợp, ông Đinh Ngọc Thắng, Cục trưởng Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Ngày nay xuất hiện nhiều nhóm tội phạm ma túy xuyên quốc gia với thủ đoạn tinh vi, phức tạp và nguy hiểm.
Vì vậy, việc ra đời quy chế phối hợp giữa công an, biên phòng, hải quan.
Là yêu cầu cấp thiết khách quan trong tình hình mới.
Còn Thiếu tướng Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an tp Hcm đánh giá trong thời gian qua.
Các lực lượng đã làm tốt chức năng trong công tác phòng chống ma túy.
Công an tp hcm tin tưởng rằng việc ký kết quy chế phối hợp sẽ đảm bảo công tác đấu tranh.
Phòng chống tội phạm ma túy đạt được kết quả tốt nhất, chặt đứt nhiều băng nhóm ma túy.
Mang lại cuộc sống bình yên cho người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, Ngân hàng Nhà nước quyết định giảm loạt lãi suất điều hành áp dụng từ ngày 19 tháng 6 tới đây.
Và đây là lần thứ tư các mức lãi suất điều hành được giảm để hỗ trợ phục hồi tăng trưởng kinh tế.
Theo đó, lãi suất cho vay qua đêm trong thanh toán điện tử liên ngân hàng.
Và cho vay bù đắp thiếu hụt vốn trong thanh toán bù trừ của Ngân hàng Nhà nước.
Đối với tổ chức tín dụng giảm từ mức 5,5% một năm xuống 5% một năm.
Lãi suất tái cấp vốn giảm từ mức 5% một năm xuống 4,5% một năm.
Lãi suất tái trích khấu giảm từ mức 3,5% một năm xuống 3% một năm.
Lãi suất tối đa áp dụng đối với tiền gửi không kỳ hạn và có kỳ hạn dưới một tháng.
Giữ nguyên ở mức 0,5% một năm.
Lãi suất tối đa áp dụng đối với tiền gửi có kỳ hạn từ 1 tháng đến dưới 6 tháng.
Giảm xuống 4,75% một năm.
Riêng lãi suất tối đa đối với tiền gửi bằng Việt Nam đồng tại Quỹ tín dụng nhân dân.
Tổ chức tài chính vi mô giảm xuống 5,25% một năm.
Lãi suất tiền gửi có kỳ hạn từ 6 tháng trở lên do tổ chức tín dụng ấn định.
Trên cơ sở cung cầu vốn thị trường.
Lãi suất cho vay ngắn hạn tối đa bằng Việt Nam đồng của tổ chức tín dụng.
Đối với khách hàng vay để đáp ứng nhu cầu vốn phục vụ một số lĩnh vực.
Ngành kinh tế giảm xuống 4% một năm.
Riêng lãi suất cho vay ngắn hạn tối đa bằng Việt Nam đồng của Quỹ tín dụng nhân dân.
Và tổ chức tài chính vi mô đối với các nhu cầu vốn này giảm xuống 5% một năm.
Văn phòng Chính phủ vừa ban hành văn bản thông báo kết luận của Thường trực Chính phủ.
Tại cuộc họp về những nhiệm vụ, giải pháp lớn ổn định kinh tế vĩ mô.
Và kiểm soát lạm phát, thúc đẩy tăng trưởng và bảo đảm các cân đối lớn.
Của nền kinh tế trong tình hình hiện nay.
Đáng chú ý trong kết luận thì Thường trực Chính phủ.
Yêu cầu Bộ Công Thương thực hiện tốt vai trò quản lý nhà nước.
Có chương trình kế hoạch, biện pháp cụ thể đảm bảo đủ điện cho sản xuất và tiêu dùng.
Tập trung triển khai quy hoạch điện 7, đẩy nhanh tiến độ nhà máy điện Quảng Trạch 2.
Thường trực Chính phủ cũng yêu cầu Bộ Công Thương phối hợp với Ủy ban Quản lý vốn nhà nước.
Tại doanh nghiệp, tập trung lãnh đạo, chỉ đạo tổ chức triển khai dự án.
Truyền tải 500 kV từ miền Trung ra miền Bắc, phối hợp với Bộ Nội vụ.
Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp để khẩn trương hoàn thiện thủ tục.
Điều chuyển Trung tâm Điều độ Hệ thống điện quốc gia về Bộ Công Thương trong tháng 6 năm 2024.
Thưa quý vị, Tổng công ty Điện lực miền Bắc vừa đưa ra khuyến cáo về việc xuất hiện.
Nhiều website giả mạo thông tin về lịch ngừng giảm cung cấp điện tại các tỉnh thành phố phía Bắc.
Việc này gây ảnh hưởng rất nhiều tới cuộc sống sinh hoạt và kế hoạch làm việc của người dân.
xin mời quý vị theo dõi phóng sự của chúng tôi
Chúng tôi ngay sau đây.
Nhiều trang website giả mạo thông tin về lịch ngừng, giảm cung cấp điện tại các tỉnh, thành phố phía Bắc.
Như Quảng Ninh, Bắc Giang xuất hiện trong những ngày cắt điện luân phiên.
Đặc biệt, website https://lichcatdien.com này đã được mô tả là công cụ tra cứu lịch ngừng, giảm cung cấp điện.
Ở các tỉnh thành phố Việt Nam nhưng không có thông tin đơn vị quản lý, giấy phép hoạt động.
Tôi thấy những trang mạng đấy bây giờ thì cũng xuất hiện rất nhiều.
Và nó cũng sẽ gây ảnh hưởng xấu đến cuộc sống và những cái kế hoạch của người dân.
Tôi nghĩ để người dân xem được những cái lịch cắt điện đúng đúng và chính xác nhất thì người dân nên truy cập vào những cái trang mạng chính chính thống của điện lực.
Tổng công ty Điện lực miền Bắc khẳng định website tại các địa chỉ trên hoàn toàn không phải của Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN.
Hiện đơn vị này chỉ sở hữu trang website tại địa chỉ https://
Pc com vn gạch chéo.
Khách hàng có thể tra cứu lịch ngừng, giảm cung cấp điện tại website Trung tâm chăm sóc khách hàng có địa chỉ https://cskh.npc.com.vn.
Việc đưa thông tin lịch cắt điện sai sẽ gây đảo lộn cuộc sống cũng như công việc của người dân, thậm chí gây thiệt hại về kinh tế của nhiều đơn vị.
Và theo quy định tại Nghị định 72 năm 2013.
Thì các hành vi giả mạo tổ chức cá nhân, phát tán thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật, xâm hại đến quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân khác.
Thì đây là một hành vi vi phạm pháp luật và bị nghiêm cấm.
Và theo đó thì theo quy định tại điểm N khoản 3 điều 102 Nghị định 15 năm 2010.
Phạt tiền từ 10 triệu đến 20 triệu đối với các cái hành vi giả mạo tổ chức cá nhân phát tán thông tin sai sự thật như thế này.
Với tinh thần nỗ lực cao nhất, đảm bảo cung cấp điện cho khách hàng trong bối cảnh thực tế đang có rất nhiều khó khăn.
Các đơn vị điện lực tại miền Bắc đã và đang duy trì tăng cường 100% nhân lực, thiết bị và ứng trực 24 trên 24 giờ.
Tuy nhiên, trong một số thời điểm có thể không tránh khỏi gián đoạn cung cấp điện.
Để đảm bảo cập nhật lịch cắt điện chính xác, người dân nên truy cập vào các trang website chính thống hoặc theo dõi thông tin từ cơ quan chính quyền địa phương.
Thường trực Chính phủ yêu cầu Bộ Tài chính khẩn trương trình Chính phủ ban hành nghị định giảm 50% lệ phí trước bạ ô tô sản xuất, lắp ráp trong nước trước ngày 20 tháng.
Theo đó, Thường trực Chính phủ yêu cầu Bộ Tài chính thực hiện nhanh chóng việc hoàn thuế giá trị gia tăng cho doanh nghiệp, bảo đảm thủ tục đơn giản, nhanh gọn, thuận lợi.
Đặc biệt, Bộ Tài chính khẩn trương trình Chính phủ ban hành nghị định về giảm 50% mức thu lệ phí trước bạ đối với ô tô sản xuất và lắp ráp trong nước trước ngày 20 tháng
Chủ động triển khai hiệu quả, kịp thời chính sách giảm thuế giá trị gia tăng 2% sau khi được Quốc hội thông qua.
Khẩn trương trình Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ về việc thực hiện.
Thuế tối thiểu toàn cầu để kịp trình kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Giá thép xây dựng trong nước vừa tiếp tục được điều chỉnh giảm 200.000 đồng một tấn, nối dài mạch giảm 10 lần liên tiếp từ tháng 4 đến nay.
Hiện giá thép xây dựng trung bình giao động từ 14 đến 14,5 triệu đồng một tấn.
Đây là vùng thấp nhất 2 tháng qua, cùng với hàng loạt chính sách gỡ khó cho thị trường bất động sản, giá vật liệu.
Quan trọng là thép hạ nhiệt cũng đang mở ra nhiều kỳ vọng cho các doanh nghiệp xây dựng trong nửa cuối năm nay.
Bên cạnh nguyên nhân do giá nguyên liệu trên thị trường thế giới đi xuống, nhu cầu tiêu thụ những tháng đầu năm sụt giảm cũng buộc các nhà sản xuất hạ giá thành để cạnh tranh.
Lũy kế từ đầu tháng 4 đến nay, giá thép đã giảm tới 1,5 triệu đồng một tấn.
Và đây là tín hiệu khá tích cực đối với các công ty xây dựng bởi chi phí thép thường chiếm khoảng 15 đến 17% chi phí xây dựng.
Thưa quý vị, sau nhiều ngày nghị án, Tòa án Nhân dân Hà Nội đã tuyên phạt ông Cấn Hồng Lai, 68 tuổi.
Cựu Tổng Giám đốc Tổng Công ty Xây dựng Công trình Giao thông 1 Cienco 1,7 năm tù và Phạm Dũng, 62 tuổi.
Cựu Chủ tịch Hội đồng thành viên 6 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Cùng với tội danh, Lê Văn Long, cựu kế toán trưởng nhận 4 năm tù, Nguyễn Mạnh Tiến, cựu trưởng phòng kế hoạch thị trường 3 năm tù.
Nguyễn Thị Bích Hạnh, cựu phó phòng tài chính kế toán 3 năm tù, Nguyễn Ngọc Tuyến, cựu kiểm toán viên công ty kiểm toán ANC 2 năm tù.
Nguyễn Anh Tuấn, thẩm định viên mức án 2 năm 6 tháng tù và ông Cấn Hồng Lai, Phạm Dũng, hai cựu lãnh đạo Cienco 1.
Cùng với dàn cấp dưới cũ bị xác định vi phạm quản lý tài sản.
Gây thất thoát gần 240 tỷ đồng. Tòa án nhận định việc truy tố các bị cáo là đúng pháp luật và không oan.
Thời gian qua thì tình hình tội phạm làm giả giấy tờ, văn bằng chứng chỉ vẫn còn phức tạp.
Và đây không phải là chuyện mới, nhưng mà tình trạng này diễn ra ngày càng nhiều và cần phải xử lý nghiêm minh nhằm bảo đảm sự công bằng.
Và góp phần xây dựng đội ngũ cán bộ, các cơ sở y tế đảm bảo chăm sóc an toàn sức khỏe và sức khỏe cho người dân.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Ngãi vừa bắt đối tượng Trần Thị Kiều Duyên về hành vi sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trước đó cuối năm 2014, Trần Thị Kiều Duyên mua bằng tốt nghiệp cao đẳng và bảng điểm học tập toàn khóa chuyên ngành tài chính ngân hàng.
mang tên Trần Thị Kiều Duyên từ người làm bằng giả theo tin nhắn điện thoại quảng cáo.
Nhờ văn bằng giả này, Trần Thị Kiều Duyên đã được nhận vào làm việc tại Ủy ban Nhân dân xã và tiếp tục sử dụng bằng giả trên.
Để trúng tuyển vào kỳ thi tuyển dụng viên chức cho các đơn vị sự nghiệp trực thuộc Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi.
Bản thân thì cũng lo sợ là sẽ có một ngày phát hiện.
Nhưng mà bản thân cũng không có biết là hậu quả nó sẽ nghiêm trọng như thế này.
Vì suy nghĩ hồi đó cũng chỉ đơn giản là khi mà phát hiện thì sẽ bị đuổi việc rồi thôi, chứ không có suy nghĩ là không hề biết là nó sẽ bị tới mức nạn như thế này.
Người dân ở thị xã Đức Phổ bất ngờ khi hai phòng khám nha khoa này lại dùng bằng giả.
Hai anh em ruột Nguyễn Thanh Lâm và Nguyễn Thái Dương, trú tại thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi, đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi điều tra.
Làm rõ hành vi sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trước đó, các đối tượng trên đã mua các tài liệu giả như bằng tốt nghiệp của trường Cao đẳng Y tế Quảng Nam.
Giấy xác nhận quá trình thực hành tại cơ sở y tế để nộp hồ sơ đề nghị và đã được Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi cấp chứng chỉ hành nghề khám bệnh, chữa bệnh. Em có mua cái bàn của anh Trí và để nộp vô Sở Y tế để mà cấp chứng chỉ hành nghề cho hợp thức hóa cái công việc của em đang làm, bởi vì đứng ghế thì.
Bắt buộc phải có chứng chỉ hành nghề mới đứng ghế được. Thời gian qua, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã triệt phá các ổ nhóm sản xuất, mua bán giấy tờ, văn bằng chứng chỉ giả với quy mô lớn.
Góp phần ngăn chặn hiệu quả loại tội phạm này.
Phương thức thủ đoạn làm giả tài liệu con dấu ngày càng tinh vi, xảo quyệt, sử dụng kỹ thuật vi tính, con dấu giả.
Chất liệu in sao như thật nên khó bị phát hiện.
Bên cạnh đó, việc mua bán giấy tờ giả được thực hiện chủ yếu qua mạng xã hội, không có địa chỉ cụ thể.
Thông qua nhiều khâu trung gian nên gây khó khăn cho cơ quan điều tra. Là những người này là không được đào tạo chuyên môn về những cái ngành nghề đó, nhưng sử dụng văn bằng chứng chỉ giả để lừa dối cơ quan tổ chức và.
Cũng thông qua đó lừa dối nhân dân để thu tiền. Thì hành vi đó đã bị cơ quan điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi khởi tố. Cùng với sự vào cuộc của lực lượng chức năng, mỗi công dân cần nâng cao ý thức đấu tranh với loại tội phạm này.
Bên cạnh đó, các đơn vị tuyển dụng cũng cần nâng cao trách nhiệm, có quy định.
Cũng như cần xác minh chặt chẽ trong khâu tuyển chọn cán bộ viên chức.
Có như vậy, tình trạng làm giả giấy tờ, văn bằng chứng chỉ mới bị loại bỏ.
Qua công tác tuần tra kiểm soát, phòng cảnh sát kinh tế, phòng cảnh sát giao thông phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh Phú Yên.
Vừa phát hiện một vụ vận chuyển hàng lậu trị giá hàng tỷ đồng.
Tiến hành kiểm tra ô tô tải do Nguyễn Văn Cao, chú tại tỉnh Thái Nguyên điều khiển.
Lực lượng chức năng phát hiện 27 sản phẩm hàng hóa các loại gồm mỹ phẩm, nước hoa, thuốc lá điện tử, quần áo, giày dép, đồng hồ đeo tay.
Thực phẩm chức năng các loại do nước ngoài sản xuất nhưng không có hóa đơn chứng từ hợp pháp với tổng trị giá khoảng 1,5 tỷ đồng.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh đã lập biên bản vi phạm hành chính và tiến hành tạm giữ số hàng hóa trên để xử lý.
Tổng cục Hải quan Trung Quốc.
Trong đợt này, có 6 doanh nghiệp tham gia xuất khẩu sầu riêng gồm 20 container.
Với khoảng 360 tấn sang thị trường Trung Quốc bằng đường bộ.
Qua các cửa khẩu Tân Thanh, Hữu Nghị và Móng Cái.
Dự kiến trong năm 2023, Đồng Nai sẽ xuất khẩu 20.000 tấn sầu riêng.
Gồm các giống sầu riêng Dona, G6, v.v. được thu hoạch từ 6 vùng trồng.
Phát biểu tại lễ xuất khẩu, ông Hoàng Trung, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đề nghị Đồng Nai tập trung chuẩn hóa các khâu sản xuất để chủ động đưa thương hiệu trái sầu riêng vươn xa hơn.
Có kế hoạch dài hạn để đầu tư phát triển ngành hàng sầu riêng và nhiều loại trái cây tươi.
Tại họp báo thường kỳ tháng 6, Bộ Xây dựng cho biết hiện có khoảng 100 dự án đã được cấp phép xây dựng.
Đang triển khai đầu tư xây dựng.
Tuy nhiên thì trên thông tin báo chí và dư luận liên quan đến chương trình tín dụng 120.000 tỷ đồng.
Có nêu vướng mắc lớn nhất là chưa có dự án để cho vay.
Trong khi thì doanh nghiệp triển khai thì khát vốn dẫn đến là cung cầu không gặp nhau.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Tính đến ngày 18 tháng 5 năm 2023, giai đoạn 2021-2025, cả nước đã hoàn thành 41 dự án.
Nhà ở xã hội khu vực đô thị, quy mô xây dựng khoảng 19.516 căn và đang tiếp tục triển khai 294 dự án.
Với quy mô xây dựng khoảng 288.499 căn.
Rõ ràng, nhu cầu vay mua dự án nhà ở xã hội vẫn còn dư địa lớn.
Thế nhưng thực tế cho thấy có nhiều điều khoản ràng buộc và đưa ra những vấn đề.
Mà nhiều doanh nghiệp không tiếp cận được, không vay được vốn.
Liên quan đến phê duyệt tín dụng, doanh nghiệp phải có báo cáo tài chính có lãi.
Phải có vốn điều lệ bao nhiêu, đã từng làm những dự án nào và nhiều điều khoản khác.
Tỷ đã có và sẵn sàng lúc nào cũng có.
Vấn đề là gì, ai tiếp cận được và tại sao và những cái điều kiện nguyên tắc tiếp cận như thế nào.
Có nghĩa là gì? Doanh nghiệp muốn tiếp cận vốn đối với cả lĩnh vực bất động sản, đúng không ạ?
Để nhà ở thì rõ ràng là các doanh nghiệp phải đủ điều kiện là được phép xây dựng nhà ở.
Và người mua nhà ở xã hội cũng đã phải đáp ứng được các điều kiện.
Các doanh nghiệp, địa phương đề xuất các chương trình, gói tín dụng ưu đãi.
Dành cho nhà ở xã hội cần có cách làm mới, phù hợp với nhu cầu thực tế hơn.
Nhiều ý kiến cho rằng để gói vay 120.000 tỷ đồng thực sự đi vào đời sống.
Cần có sự sửa đổi các vướng mắc pháp lý, thủ tục đầu tư.
Bên cạnh đó, các địa phương cần tập trung bố trí quỹ đất.
Sớm công bố danh mục các dự án để những đối tượng thụ hưởng có thể tiếp cận vốn vay. Tôi cho rằng có ba cái vấn đề. Vấn đề thứ nhất là chúng ta phải có cái quỹ đất để mà phát triển nhà ở xã hội. Cái thứ hai là về vấn đề pháp lý, chúng ta làm sao phải nhanh gọn. Và cái thứ ba là cái nguồn vốn để phát triển nhà ở xã hội. Và hiện nay.
Đối với những cái thành phố lớn như thành phố Hồ Chí Minh thì cái nguồn quỹ đất để vào phát triển nhà ở xã hội thì hiện nay nó khan hiếm. Chúng ta phụ thuộc đa số vào đất của doanh nghiệp hoặc là 20% đất dự án nhà ở thương mại để mà phải phát triển nhà ở xã hội.
Chúng ta tập trung vào hai quỹ rất là nhiều.
Còn quỹ đất mà 100% của quỹ đất của nhà nước để giao cho doanh nghiệp để mà làm dự án nhà ở xã hội thì hiện nay còn rất ít.
Theo quy định hiện nay, chủ đầu tư đang được vay 8,7% một năm trong tối đa 5 năm.
và người mua nhà là 8,2% một năm trong 3 năm.
So với gói 30.000 tỷ đồng trước đây, mức lãi suất này khá cao.
Vấn đề hiện nay phụ thuộc vào một là nguồn cung của nhà ở xã hội.
Tức là các dự án, danh mục các dự án mà Bộ Xây dựng và địa phương sẽ cung cấp.
Cái thứ hai là khả năng hấp thụ của người dân, của người mua nhà, của doanh nghiệp đối với cái gói này.
Bởi vì cái mức lãi suất chúng ta thể hiện cái nỗ lực của hệ thống ngân hàng rồi.
Nhưng mà rõ ràng là vẫn còn ở mức là tương đối cao.
Thì cái này tôi rất là mong về lâu về dài chúng ta nên có một cái chương trình hỗ trợ phát triển nhà ở xã hội lâu bền hơn.
Với việc cam kết gói tài chính 120.000 tỷ đồng.
Lần này ít nhiều cũng mang lại hiệu ứng tích cực và giải quyết một phần nhu cầu nguồn vốn đầu tư.
Trong bối cảnh thị trường đang thiếu nguồn cung nhà ở xã hội.
Vì vậy, để khắc phục những nút thắt trong giải ngân.
Khuyến nghị cần sớm lập ra cơ chế rõ ràng cho phát triển nhà ở xã hội.
Và rút ngắn thủ tục phê duyệt dự án, thủ tục mua bán nhà ở xã hội.
Thủ tục vay vốn nhằm hỗ trợ các doanh nghiệp cũng như người dân có nhu.